Sau những vụ chặt phá rừng trái phép xảy ra trong thời gian vừa qua.
Ubnd tỉnh Bắc Kạn vừa ban hành quyết định duy trì 6 trạm barrier.
Tại các cửa ngõ chính ra vào vườn quốc gia Ba Bể.
Nhằm tăng cường kiểm tra, kiểm soát lâm sản 24 trên 24 giờ.
Các trạm barrier này được đặt chủ yếu ở những khu vực từng là điểm nóng.
Của tình trạng phá rừng tại hai huyện là Ba Bể và Chợ Đồn.
Đến nay, tất cả các cửa ngõ chính ra vào vườn quốc gia Ba Bể đều đã có trạm barrier.
Mỗi trạm sẽ được tăng cường thêm từ 2 đến 3 cán bộ.
Nâng lên thành 6 đến 8 cán bộ kiểm lâm một trạm.
Canh trực 24 trên 24 giờ trong ngày để kiểm tra, kiểm soát.
Ngăn chặn các phương tiện vận chuyển lâm sản từ vườn quốc gia ra bên ngoài.
Hiện nay, tỉnh Bắc Kạn đang quyết liệt chỉ đạo các lực lượng chức năng như kiểm lâm.
Công an, dân quân thường xuyên tổ chức tuần tra, truy quét.
Ngăn chặn tình trạng khai thác gỗ nghiến trái phép trong vườn quốc gia Ba Bể.
Làm bức xúc dư luận thời gian qua.
Đồng thời, chỉ đạo công an tỉnh thành lập chuyên án điều tra thủ phạm các vụ phá rừng tại đây.
Đặc biệt xem xét có cán bộ, kiểm lâm nào bao che, dung túng.
Tiếp tay cho lâm tặc phá rừng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.